Thưa quý vị, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng vừa ký quyết định 704 QĐ-CTN về việc phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho 6 tập thể, một cá nhân thuộc Bộ Công an vì đã có thành tích đặc biệt xuất sắc trong giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Danh sách cụ thể như sau.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tp Hà Nội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tp Hồ Chí Minh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tp Hồ Chí Minh. 5.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 4, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an thành phố Hà Nội.
Đội Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an thành phố Hải Phòng. 7. Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng.
Đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Công an tp Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ việc một nhóm đối tượng dùng súng tấn công trụ sở Ủy ban nhân dân xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu gây thương vong.
Sau khi xảy ra vụ việc, Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Đắk Lắk, các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt nhóm đối tượng nói trên, giải cứu một số người dân bị bắt làm con tin.
Tới hiện tại, tình hình an ninh trật tự toàn tỉnh Đắk Lắk đã trở lại trạng thái bình thường.
Để giúp quý vị khán giả có cái nhìn chính xác về vụ việc, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an.
Trước tiên xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Thưa đồng chí, liên quan đến vụ nổ súng tại Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 vừa qua thì đồng chí có những nhận định và đánh giá như thế nào về vụ việc này ạ?
Bộ Công an đánh giá vụ việc xảy ra tại huyện Chư Kun, tỉnh Đắk Lắk vào ngày 11 tháng 6 là hành vi gây mất an ninh trật tự nghiêm trọng, có tổ chức, rất manh động, liều lĩnh, man rợ, mất nhân tính. Nhóm đối tượng này đã bắn chết đồng chí Bí thư xã Ea Tul, đồng chí Chủ tịch xã Ea Tiêu, 4 cán bộ công an, 3 dân thường và làm bị thương một số người khác. Khi
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã, chúng đập vỡ cửa kính, bắn cán bộ và tiếp tục dùng vũ khí thô sơ tấn công, tước đoạt mạng sống của nạn nhân và ném bom xăng để đốt phá Ủy ban nhân dân xã.
Trên đường di chuyển thì chúng chặn xe, bắn lái xe và người dân khi gặp. Chúng tiếp tục có các cái hành vi man rợ như đã thực hiện với cán bộ xã.
Qua lấy lời khai ban đầu thì một số tên khai rằng.
Chúng nhận được chỉ thị là nếu gặp cán bộ và công an xã thì giết chết, cướp tài sản, cướp súng đạn.
Hành vi thể hiện sự dã man, hết sức nguy hiểm, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, gây mất an ninh trật tự ở cơ sở.
Đây là hành động cần được lên án mạnh mẽ và sớm xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Cũng qua vụ việc trên thì cho thấy cái tinh thần quả cảm, hết lòng vì sự nghiệp chung, cái tính đảng rất cao.
Của đồng chí bí thư xã Ea Tua, đồng chí chủ tịch xã Ea Tiêu.
Vì khi biết có sự việc xảy ra tại trụ sở xã thì các đồng chí đã ngay lập tức có mặt tại hiện trường.
Và trên khi công chí đến hiện trường thì bác bị các cái đối tượng nó sát hại.
Trước sự man dợ và manh động của các đối tượng đã khiến cho một số cán bộ chiến sĩ công an xã, cán bộ xã và cả người dân thương vong.
Ngay sau vụ việc này, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an đã thể hiện sự quan tâm.
Và có những chế độ chính sách như thế nào?
Đối với các trường hợp hy sinh và bị thương, thưa đồng chí?
Ngay sau vụ việc thì các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, trực tiếp là đồng chí Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang đã chỉ đạo giải quyết vụ việc.
Thực hiện chế độ chính sách đối với số cán bộ chiến sĩ hy sinh và bị thương.
Đã quyết định công nhận liệt sĩ đối với 6 cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Đồng chí Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang thì đã đến thăm, động viên gia đình các nạn nhân.
Và yêu cầu các cấp chính quyền tỉnh Đắk Lắk quan tâm, hỗ trợ về đời sống, tinh thần đối với gia đình các nạn nhân.
Đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an thì đã ký quyết định thăng cấp bậc hàm cho 4 đồng chí cán bộ công an huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk đã hy sinh.
Hỗ trợ chính sách đối với gia đình 4 đồng chí hy sinh và 2 đồng chí cán bộ bị thương.
Đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã trực tiếp đến thăm, viếng.
Trao quyết định truy thăng cấp bậc hàm đối với các đồng chí hy sinh và thăm các đồng chí cán bộ bị thương đang điều trị tại bệnh viện.
Thưa đồng chí, hiện nay Bộ Công an đang triển khai những hoạt động như thế nào để đảm bảo kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại Đắk Lắk?
Còn đối với những đối tượng tham gia vào vụ nổ súng tại Đắk Lắk hiện đang bỏ trốn, đồng chí có đưa ra những yêu cầu gì?
Với tinh thần quyết liệt tấn công, truy bắt bằng được, bằng hết các đối tượng gây ra vụ việc.
Lực lượng công an nhân dân cùng các đơn vị chức năng với sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Chúng ta đã bắt giữ được khoảng 50 đối tượng để kiểm soát tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Thì đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang đã chỉ đạo áp dụng mọi biện pháp cần thiết.
Để truy bắt hết số đối tượng gây ra vụ việc đang còn lẩn trốn, thu giữ toàn bộ vũ khí, vật liệu nổ.
Đồng thời đảm bảo tuyệt đối.
An toàn cho người dân và các lực lượng tham gia truy bắt, tiến hành công tác điều tra, xử lý nhanh chóng theo đúng quy định.
Triển khai đồng bộ các biện pháp loại trừ các nguy cơ xảy ra vụ việc tương tự, lợi dụng vụ việc để kích động gây mất an ninh trật tự.
Chỉ đạo rà soát toàn bộ các phương án đảm bảo tuyệt đối an ninh tại các địa bàn, các mục tiêu, các lĩnh vực trọng điểm.
Sẵn sàng lực lượng, phương tiện xử lý các tình huống phức tạp.
Sinh. Bộ Công an yêu cầu và kêu gọi các đối tượng còn đang lẩn trốn sớm ra đầu thú để được hưởng khoan hồng của pháp luật.
Và cũng đề nghị người dân tích cực tham gia tố giác tội phạm, cung cấp thông tin để giúp lực lượng chức năng truy bắt số đối tượng còn lại.
Một lần nữa xin được trân trọng cảm ơn đồng chí Trung tướng Tô Ân Sô đã dành thời gian trả lời phỏng vấn cùng với truyền hình Công an Nhân dân.
Công an tỉnh Điện Biên vừa chủ trì phối hợp với các lực lượng khác triệt phá thành công chuyên án.
Bắt đối tượng có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Vào khoảng 1 giờ chiều qua tại khu vực bản Nà Lấu, xã Búng Lao, huyện Mường Ảng.
Tổ công tác phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh, công an huyện Điện Biên Đông.
Chủ trì phối hợp với Cục Hải quan tỉnh, tổ công tác 1266, tổ công tác 499 công an tỉnh.
Bắt quả tang đối tượng Vàng A Dia, trú tại xã Keo Lôm, huyện Điện Biên Đông.
Có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 12 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua ma túy từ bên kia biên giới.
Trên đường mang đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Thưa quý vị, trong sáng nay ngày 14 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức nghi thức gắn biển tên cầu Ba Son. Cầu Ba Son được đổi tên từ cầu Thủ Thiêm 2.
Tại buổi lễ, đồng chí Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Chia sẻ sự vui mừng, công bố đặt tên cầu Thủ Thiêm và cầu Ba Son.
Địa danh Thủ Thiêm Ba Son gắn với quá trình hình thành phát triển của vùng đất Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh và đã ăn sâu vào tiềm thức của người dân thành phố.
Vì vậy, để lưu lại những giá trị lịch sử văn hóa, năm 2000.
Ủy ban nhân dân tp hcm đã ban hành quyết định bổ sung tên hai địa danh này.
Vào ngân hàng tên đường và công trình công cộng trên địa bàn thành phố.
Việc dùng địa danh Thủ Thiêm và Ba Son để đặt tên hai cây cầu bắc qua sông Sài Gòn.
Không chỉ mang ý nghĩa tạo kết nối giữa xưa và nay trong lòng đô thị mang tên Bác.
Mà còn góp phần giáo dục truyền thống lịch sử văn hóa.
Nâng cao tình yêu quê hương đất nước, lòng tự hào dân tộc.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho tổ chức cá nhân trong hoạt động giao dịch kinh tế.
Văn hóa xã hội, tăng cường thu hút đầu tư, tạo sức hút để đảm bảo hoàn thành mục tiêu đầu tư.
Xây dựng khu đô thị mới Thủ Thiêm trước năm hai nghìn.
Cầu Ba Son cũng là điểm nhấn kiến trúc nổi bật trên sông Sài Gòn.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an xã Ia Rong, huyện Chư Pứ, tỉnh Gia Lai.
Đã tham mưu với đảng ủy, ủy ban nhân dân xã tổ chức thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm.
Làm tốt công tác nắm tình hình địa bàn cơ sở, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở địa bàn.
Xã Ia Rong, huyện Chư Pứ có đông bà con đồng bào dân tộc thiểu số.
Với chủ trương về cơ sở, từ khi về nhận nhiệm vụ, công an chính quy xã Ia Rong.
Đã tập trung nâng cao chất lượng công tác chuyên môn, đi đôi với đổi mới phương thức hoạt động.
Thực sự là chỗ dựa của nhân dân, luôn làm việc theo phương châm.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Từ khi về chúng tôi lập những cái kế hoạch làm những cái công việc mà của công tác công an.
Thứ nhất là dân vận.
Thứ hai là tuyên truyền đến người dân để người dân nắm rõ được cái pháp luật.
Để người ta chấp hành cho tốt, để tránh những cái mà không sự việc nó không tốt xảy ra.
Đặc thù ở xã đa phần là theo tín ngưỡng tôn giáo Tin lành Thiên Chúa và Phật giáo.
Hàng ngày, công an xã xuống các thôn làng gặp gỡ các chức sắc người có uy tín trong tôn giáo.
Đồng bào dân tộc thiểu số để tuyên truyền vận động nhân dân tìm hiểu và tuân thủ pháp luật.
Xóa bỏ các hủ tục mê tín dị đoan.
Song song đó, kịp thời giải quyết những vụ việc về an ninh nông thôn.
Các mâu thuẫn tranh chấp trong nội bộ nhân dân, đồng bào dân tộc thiểu số.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh cơ sở.
Phát hiện giải quyết kịp thời các nguy cơ tiềm mẩn về an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, những vấn đề phức tạp nảy sinh ngay từ đầu.
Từ nơi xuất phát và ngay tại cơ sở, không để phát sinh các vụ việc phức tạp, đột xuất, bất ngờ.
Những nhu cầu nguyện vọng chính đáng của người dân được lực lượng công an xã giải quyết kịp thời đúng quy định.
Đã tạo được uy tín lòng tin của nhân dân với chính quyền.
Đồng thời xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an đối với cấp ủy chính quyền và nhân dân địa phương. Chúng tôi cũng thường xuyên tổ chức các cái diễn đàn công an xã, lắng nghe ý kiến của nhân dân, tham mưu phối hợp với công an huyện và đảng ủy ban xã tổ chức phát động.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tuyên truyền bà con nâng cao phòng ngừa tội phạm và tinh thần nêu cao tinh thần đấu tranh tố giác tội phạm.
Tại các cái cuộc họp, các cái buổi lễ thì chúng tôi cũng đã lồng ghép vào tuyên truyền.
Để các tín đồ bà con giáo dân là chấp hành các quy định của pháp luật và an tâm hơn về trong cuộc sống.
Các đồng chí trong công an xã cũng đã đoàn kết, tích cực là tham gia tham mưu cho Đảng ủy.
Là phối hợp với các ban ngành đoàn thể của xã, rồi hệ thống chính trị.
các công chí trong công an xã cũng đã đoàn kết tích cực tham gia tham mưu cho đảng ủy
Quốc trong cái thời gian vừa qua đã góp phần giảm thiểu về cái tệ nạn xã hội, trộm cắp tài sản và các tệ nạn khác.
Nhờ làm tốt công tác dân vận, phát huy hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đã giúp lực lượng công an xã quản lý tốt địa bàn.
Người dân đã tự nguyện giao nộp nhiều vũ khí, vật liệu.

Lượng tin báo tố giác về tội phạm tiếp nhận tăng lên so với thời gian trước.
Từ đó góp phần giữ vững an ninh nông thôn, an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Để nhân dân yên tâm lao động sản xuất, phát triển kinh tế trên địa bàn.
Tiếp tục với những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Trong ngày 14 tháng 6, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra giải quyết.
Vụ việc một chiếc ô tô tông liên tiếp hai xe máy.
Sau đó tông gãy trụ điện trên đường số 6 phường Bình Trị Đông B.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do truy đuổi cướp dẫn đến vụ việc trên.
Trước đó khoảng 20 giờ ngày 13 tháng 6, xe ô tô biển số 51D 76200 do năm tài xế điều khiển.
Chạy trên đường số 6, hướng từ đường số 7 ra đường tỉnh lộ 10.
Khi đến trước chợ Cây Sa Già, quận Bình Tân, thì chiếc xe này tông trúng xe máy.
Do một người đàn ông trung niên cầm lái.
Sau đó mất lái lao lên vỉa hè, tông gãy một cột điện bê tông.
Đâm và liên tiếp vào các vật cứng cùng một xe gắn máy khác dựng trên vỉa trước nhà.
Lúc này tài xế ô tô bung cửa chạy ra hô hoán cướp và nhờ người dân giữ người đàn ông bị truy đuổi.
Theo tài xế ô tô, trước đó được người đàn ông thuê chở hàng hóa.
Người này mượn điện thoại tài xế để gọi điện nhưng bất ngờ cầm điện thoại bỏ chạy.
Tài xế lái xe ô tô đuổi theo và dẫn đến vụ việc trên.
Công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh vừa tiếp tục phát hiện xử lý nhiều trường hợp.
Dán quảng cáo sai quy định, đồng thời yêu cầu bóc gỡ toàn bộ trả lại nguyên trạng mỹ quan.
Lúc 9 h 15 phút ngày 13 tháng 6, tổ tuần tra công an phường 8 quận Tân Bình, tp hcm.
Phát hiện trước căn nhà trên địa bàn phường 8 quận Tân Bình.
Có bốn thanh niên đang có hành vi dán phát tờ rơi quảng cáo.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận làm nghề lắp đặt wifi dạo, tự in quảng cáo.
Rồi đi dán khắp địa bàn các quận huyện, mỗi ngày dán từ 200 đến 300 tờ vào khung giờ từ 11 đến 15 giờ.
Công an đã lập biên bản, xứ phạt vi phạm hành chính về hành vi treo dán quảng cáo sai quy định.
Đồng thời yêu cầu các đối tượng đến những cột điện bờ tường đã dán những tờ quảng cáo này.
Để bóc gỡ toàn bộ trả lại nguyên trạng mỹ quan.
Trước đó, công an xã Tân Nhật phối hợp với công an huyện Bình Chánh.
Tuần tra bắt quả tang đối tượng Trần Kim Tư, sinh năm 1988, quê Thanh Hóa, hiện ngụ tại quận 8.
Có hành vi dán quảng cáo nội dung cho vay tiền tại nơi công cộng là bờ tường cột điện trái quy định.
Công an đã lập biên bản quả tang xác minh làm rõ, yêu cầu gỡ bỏ các mẫu quảng cáo đã dán.
Đề xuất Ủy ban nhân dân huyện Bình Chánh xử phạt nghiêm theo quy định.
Liên quan đường dây làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức quy mô lớn do Trần Tiến Thành.
Tuổi cầm đầu. Quá trình điều tra xác minh, nhóm đối tượng đã dùng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để sản xuất vận chuyển các loại giấy tờ giả, phân công cụ thể công việc cho các cấp dưới.
Với sự giúp sức tìm khách hàng từ các cò môi giới.
Tại cơ quan công an, Trần Tiến Thành khai nhận ban đầu Thành đặt mua bằng lái xe giả trên mạng xã hội.
Và thấy việc làm giả giấy tờ dễ dàng nên nảy sinh ý đồ.
Thành thuê hai căn nhà từ cuối năm 2022, mua nhiều máy móc thiết bị dụng cụ.
Để sản xuất cất giữ, đóng gói các loại giấy tờ giả. Tôi có nhận làm.
Trung cấp, đại học, cao đẳng, chứng chỉ, sổ đăng kiểm, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, giấy đăng ký kết hôn, là còn căn cước công dân, chứng minh, bằng lái.
Là em mua một bộ phôi, một bộ file trên mạng á, với giá là 15 triệu.
Thì trong đó là nó có toàn bộ những loại giấy tờ mà nãy tôi có kể trên.
Theo điều tra, đây là băng nhóm tội phạm hoạt động có tổ chức.
Có sự phân công vai trò nhiệm vụ của từng nhóm từng đối tượng.
Khi có khách đặt làm giấy tờ giả, Thành giao cho đối tượng cấp dưới.
Dùng máy vi tính lấy file văn bằng tương ứng.
Chỉnh sửa thông tin của khách hàng rồi dùng máy in màu để in ra.
Em nhận từ các cò thì người ta sẽ gửi đơn qua cho em làm.
Và em đóng gói đi cho người ta.
Trong cái quá trình em làm thì em mua quần áo về em đóng gói để qua mặt cơ quan chức năng.
Là em đóng gói là quần áo, xong rồi phía dưới là em để một loại giấy tờ giả.
Xong rồi có một miếng lót để bên trên, xong rồi tới cái áo.
Khi mà làm, tôi đã nhận thức được những việc làm của tôi là sai trái.
Nhưng mà vì hoàn cảnh rồi vì đồng tiền nên là tôi bị cuốn vô.
Trung bình mỗi ngày, Thành cùng đồng phạm làm giả khoảng 20 tài liệu các loại.
Mỗi tài liệu giả thu về số tiền giao động từ 200.000 đồng đến 250.000 đồng.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, Thành đã làm được khoảng 6 tháng.
Bình quân mỗi tháng làm khoảng 600 tài liệu giả các loại.
Thu lợi bất chính số tiền khoảng 720 triệu đồng đến 900 triệu đồng.
Không chỉ các đối tượng trực tiếp thực hiện.
Thu lợi được số tiền lớn, mà ngay cả những cò môi giới như Nguyễn Ngọc Sơn.
Thì số tiền kiếm được từ việc làm này cũng là con số không nhỏ. Em tìm khách hàng, em lên mạng xã hội Facebook, Zalo, em tìm khách hàng, xong rồi là có khách hàng rồi.
chấm chất ngay đi không làm cái này nữa

Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố Trần Tiến Thành và đồng phạm.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Cũng từ vụ án trên, cơ quan công an cũng khởi tố đối với Lê Thị Duyên.
Sinh năm 1997, ngụ quận 12 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, khi biết tin Trần Tiến Thành bị cơ quan công an triệu tập.
Trần Tiến Đạt là em trai của Thành đã liên lạc với Lê Thị Duyên.
Nhờ Duyên giúp chạy án cho nhóm của Thành với số tiền 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đó chỉ là lời gian dối.
Sau khi nhận tiền, Nguyên dùng tiền để trả nợ tiêu xài cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm tiếp tục củng cố chứng cứ mở rộng điều tra.
Xử lý nghiêm các cá nhân mua và sử dụng giấy tờ giả.
Và mục đích trái pháp luật do nhóm đối tượng này cung cấp.
Tiếp tục với một thông tin về y tế.
Sau khi ăn nấm rừng, một gia đình ở.
Tây Ninh có dấu hiệu ngộ độc phải nhập viện cấp cứu.
Một người đã tử vong.
3 ngày sau thì người mẹ cũng tử vong.
Dù đã được điều trị tích cực tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm.
Thời điểm được chuyển từ Tây Ninh đến bệnh viện Chợ Rẫy.
Bệnh nhân này đã trong tình trạng nguy kịch.
Rối loạn chức năng gan diễn tiến xấu.
Sau 3 ngày điều trị tại khoa bệnh nhiệt đới.
Bệnh nhân được người nhà xin đưa về và mất tại nhà.
Trước đó, gia đình bệnh nhân có 3 người đều ăn đám hái trong rừng. Chồng bệnh
Đã tử vong khi nhập viện cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, người con gái 17 tuổi tiến triển tốt hơn và đã về nhà. Trong thời gian qua, bệnh viện tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc nấm mọc hoang.
Các trường hợp ngộ độc thường là do người ăn nấm không phân biệt được loại nấm độc và không độc. Chúng tôi khuyến cáo rằng là đối với cái nấm hoang dã, khi mà người dân mình đi thu hoạch á, thì mình nên cẩn trọng, bởi vì mình có thể ăn nhầm cái nấm độc. Cái vấn đề thứ hai là các cái nấm độc á, nó có những cái độc tố khác nhau.
Các cái hệ cơ quan khác nhau. Có một số loại nấm gần đây nổi lên giống như là nấm trứng gà, với cái thông tin về cái chất bổ dưỡng nó rất là cao, thì người dân nhiều khi khi mà mình đi thu hoạch nấm hoang dã thì mình có thể là nhầm lẫn cái nấm mà dinh dưỡng với lại là các cái nấm độc. Các bác sĩ cũng khuyến cáo tình trạng nhiễm độc sau khi ăn nấm có thể thay đổi.
Khởi phát nhanh trong vài tiếng đầu hoặc nửa ngày sau ăn.
Chỉ có triệu chứng đường tiêu hóa nên người dân chủ quan.
Tuy nhiên, nếu bệnh nhân có triệu chứng bất thường trong vài giờ đầu.
Thì cần đến trung tâm y tế gần nhất.
Việc xác định ngộ độc nấm còn khó khăn nên nhân viên y tế chỉ có thể điều trị hỗ trợ.
Cần có mẫu vật nấm bệnh nhân đã ăn để hỗ trợ quá trình xác định độc tố.
Công an tỉnh Bình Dương vừa đồng loạt ra quân triệt xóa thành công một đường dây.
Cá cược bóng đá qua mạng internet với lượng giao dịch lên đến hàng chục tỷ đồng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Bình Dương.
Phối hợp với Cục Nghiệp vụ Bộ Công an đã phát hiện đối tượng Đỗ Văn Tâm.
Sinh năm 1988, trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cùng đồng bọn.
Tổ chức đường dây hoạt động cá cược bóng đá trái phép trên không gian mạng.
Có quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Với vai trò cầm đầu, đối tượng Tâm đã liên kết cùng đối tượng Lê Minh Trí.
Sinh năm 1992, quê tỉnh Bến Tre và một số đối tượng khác tổ chức lượng.
Giao dịch cá cược bóng đá do nhà cái giao cho có hạn mức 150.000 đô la Mỹ tiền ảo.
Đánh bạc mỗi ngày. Để thu hút người chơi, Tâm và đồng bọn mở 17 tài khoản.
Cá cược bóng đá. Đến thời điểm bị phát hiện bắt giữ, cơ quan công an xác định.
Tổng số tiền các đối tượng sử dụng để giao dịch cá cược bóng đá trên mạng.
Là khoảng 63 tỷ đồng. Qua đấu tranh, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội.
Ban chuyên án đang tiếp tục làm việc với các đối tượng có liên quan và tiến hành.
Phong tỏa trên 40 tài khoản ngân hàng mà các đối tượng đã sử dụng vào mục đích.
Cá cược bóng đá.
Đổ thải trên 400 tấn chất thải công nghiệp trái phép ra môi trường, Nguyễn Hữu Tuấn.
Và Phạm Quang Sơn cùng chú tại Hà Nội vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố.
Về hành vi xả chất thải trái phép chưa qua xử lý ra môi trường.
Vào ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang chi nhánh công ty.
Trách nhiệm hữu hạn xây dựng giao thông Long Nguyệt, quá trình hoạt động.
Sản xuất bê tông nhựa nóng đã đổ thải trên 400 tấn chất thải công nghiệp.
Trái phép ra môi trường. Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Phạm Quang Sơn.
Phó giám đốc công ty và Nguyễn Hữu Tuấn, quản lý trạm trộn công ty trách nhiệm.
Hữu hạn xây dựng giao thông Long Nguyệt là đối tượng trực tiếp thực hiện.
Các hành vi vi phạm pháp luật nêu trên.
Cục Quản lý thị trường của tỉnh Đắk Lắk vừa triển khai lực lượng đồng loạt.
Ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh buôn bán quần áo rằn ri quân phục.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn. Qua đó đã phát hiện hơn 1.200 bộ.
Quần áo rằn ri không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đội quản lý thị trường số 4 đã phát hiện cơ sở kinh doanh quần áo có địa chỉ 40.
An Dương Vương, phường Đoàn Kết, thị xã Buôn Hồ, bày bán công khai hơn một.
Bộ quần áo, mũ giản di và thắt lưng đã qua sử dụng.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở là ông Lê Quang Minh đã không xuất trình.
Được hóa đơn chứng từ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Làm việc với đoàn kiểm tra, ông Minh khai nhận nhập toàn bộ số hàng hóa này.
Từ thành phố Hồ Chí Minh. Cùng ngày, đội quản lý thị trường số 1 cũng đã kiểm tra.
Hai cơ sở kinh doanh trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện hàng trăm bộ.
Quần áo rằn ri đã qua sử dụng. Cả hai chủ hộ kinh doanh đều chưa xuất trình.
Được hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc.
Tuần tra xử lý các trường hợp khai thác vận chuyển cát trái phép hiện đang được.
Lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ngãi đẩy mạnh. Ngoài ra, những biện pháp mạnh.
Như là chôn cống bê tông và đổ các trụ bê tông ở các đầu đường giao thông để ngăn chặn.
Xe ô tô vào khai thác cát trái phép đã được công an triển khai quyết liệt.
Thời gian qua nhằm đấu tranh với tệ nạn khai thác cát trái phép.
Lợi dụng đêm khuya tại địa bàn giáp ranh giữa lòng sông Trà Khúc.
Các đối tượng dùng máy hút để khai thác trộm cát. Công an huyện Sơn Tịnh.
Tỉnh Quảng Ngãi đã phục kích, bao vây trắng đêm, bắt giữ nhiều máy hút cát nằm giữa lòng sông.
Tôi mua cát ở Thọ Lộc Tây, rồi dùng bà con dùng sản xuất, mà đó lực lượng đi về là gặp lực lượng công an, rồi tạm giữ xe. Từ tháng 4 năm 2023 đến nay, Công an huyện Sơn Tịnh đã sử dụng đồng bộ các biện pháp.
Kéo giảm sâu tình trạng khai thác cát trái phép ở xã Tịnh Hà.
Đã phát hiện xử lý 35 vụ.
38 đối tượng. Mới đây, công an huyện phối hợp cùng địa phương, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh.
Sử dụng xe cơ giới đào đường, trôn bi và 26 trụ bê tông.
Tại lối vào 15 con đường các bãi tập kết, khai thác, mua bán trái phép cát.
Trên địa bàn thôn Trường Xuân và thôn Thọ Lộc Tây, xã Tịnh Hà.
Việc chôn bi, trụ bê tông và lắp đặt các biển báo cấm, camera quan sát hiện nay.
Đã ngăn chặn các ô tô vào bãi cát.
Ủy ban huyện và công an huyện tổ chức là rầu chén các bể.
Các đường dân sinh mà tự phát để mà ngăn chặn việc khai thác trái phép.
Lợi dụng tình hình khan hiếm cát hiện nay, nhiều người dân đã trộm cát với quy mô nhỏ lẻ.
Công an huyện cũng đã rà soát, tổ chức tuyên truyền, yêu cầu người dân ký cam kết.
Không khai thác cát trái phép.
Số người dân mà trực tiếp tham gia hoạt động khai thác mua bán cát trái phép.
Trên địa bàn huyện để tổ chức tuyên truyền ký cam kết.
Sau đó là công an huyện đã tổ chức lực lượng tuần tra kiểm soát.
Và xử lý các hành vi vi phạm về khai thác, vận chuyển cát trái phép trên địa bàn huyện.
Đến hiện giờ này là coi như không còn ghe nào làm việc, không còn xe nào mà xúc cát để vận chuyển đi.
Đảm bảo được cái điều kiện vệ sinh môi trường, đảm bảo về tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Hiện nay khu vực mỏ cát tại các thôn Trường Xuân và Thọ Lộc đã được tổ chức bán đấu giá.
Doanh nghiệp trúng đấu giá đang hoàn thiện các thủ tục để được cấp giấy phép khai thác.
Công an huyện Sơn Tịnh tiếp tục tăng cường phối hợp tuần tra.
Chốt chặn 24 trên 24 giờ tại khu vực này để ngăn chặn, xử lý nghiêm tình trạng khai thác cát trái phép.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh vừa ký ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết số 53 của Chính phủ.
Về việc thực hiện nghị quyết số 74 của Quốc hội về đẩy mạnh việc thực hiện chính sách pháp luật.
Thực hành tiết kiệm chống lãng phí.
Đối với các dự.
Án chậm tiến độ không hiệu quả, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu phân loại để xây dựng kế hoạch lộ trình.
Làm rõ trách nhiệm và xử lý các sai phạm tiêu cực thất thoát đối với các tổ chức đơn vị cá nhân liên quan 6 dự án.
Cụm dự án sử dụng vốn đầu tư không hiệu quả hoặc lãng phí, thời gian hoàn thành trước ngày 31 tháng 7.
Sáu dự án này bao gồm dự án đường sắt đô thị Nhổn ga Hà Nội, dự án khu nhà ở sinh viên.
Cụm trường tại khu đô thị mới Pháp Vân Tứ Hiệp, dự án tiếp nước cải tạo khôi phục sông Tích.
Bảo tàng Hà Nội, dự án đường sắt đô thị đoạn Nam Thăng Long Trần Hưng Đạo, dự án xây dựng hệ thống xử lý nước thải Yên Xá.
Hiệp hội các nhà đầu tư tài chính Việt Nam VAFI vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính, Ngân hàng Nhà nước.
Đề xuất miễn thuế thu nhập doanh nghiệp cho các tổ chức đầu tư trái phiếu.
Đồng thời hiệp hội này đề xuất miễn thuế lợi.
Tức thuế chuyển nhượng trái phiếu cho nhà đầu tư cá nhân để kích thích thị trường huy động vốn dài hạn.
Theo lập luận của Vafi, Ngân hàng Nhà nước cũng có thể giảm một phần nhỏ từ thuế thu nhập về lãi trái phiếu khoảng từ 1,5 đến 2%.
Nhưng trên quan điểm chi phí lợi ích thì nhà nước bỏ ra một đồng vốn mà thu được lợi ích gấp nhiều lần.
Giải pháp này cũng có thể góp phần giảm lãi suất phát hành trái phiếu dài hạn và từ đó góp phần hạ mặt bằng huy động vốn.
Từ đó, lãi suất cho hệ thống doanh nghiệp vay dài hạn sẽ được giảm.
Giá cả của một số mặt hàng có xu hướng tăng trên thị trường ngày hôm nay, chi tiết có trong cụm tin vắn.
Giá tiêu hôm nay dao động trong khoảng 71.000 đến 74.000 đồng trên 1 kg, tăng 500 đồng trên 1 kg tại các vùng trồng trọng điểm.
Hiện đồng USD đi xuống đang giúp giá tiêu xuất khẩu ở các nước tăng lên, qua đó hỗ trợ thị trường tiêu trong nước phục hồi.
Tại tỉnh Đắk Lắk, Đắk Nông, tiêu được thu mua với mức 72.500 đồng trên 1 kg.
Tại tỉnh Gia Lai, giá tiêu ở mức 71.000 đồng trên 1 kg.
Trong khi đó tại Đồng Nai, giá tiêu ở mức 71.500 đồng trên 1 kg.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu ở mức 74.000 đồng trên 1 kg.
Trong khi đó, giá lợn hơi hôm nay tại khu vực miền Bắc tăng từ 1.000 đồng trên 1 kg đến 2.000 đồng trên 1 kg.
Giao động trong khoảng 59.000 đến 62.000 đồng trên 1 kg.
Theo đánh giá của Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương.
Giá lợn hơi trên cả nước có xu hướng tăng mạnh 4.000 đến 7.000 đồng trên 1 kg.
Trong đó, mặt bằng giá ở các thành phố vào khoảng 55.000 đến 61.000 đồng trên 1 kg.
Đây là mức giá cao nhất trong gần một năm trở lại đây.
Cụm từ cắt điện để giảm tải là câu nói được nhắc đến nhiều nhất trong những ngày hè nắng nóng.
Và cũng đã gây không ít khó khăn phiền toái cho người dân cũng như là doanh nghiệp.
Hiện tượng Enino, nắng nóng, hạn hán thiếu nước đã làm cho các hồ thủy điện bị cạn kiệt nguồn nước.
Và ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc sản xuất điện. Ghi nhận của nhóm phóng viên. Những ngày hè nắng nóng, anh Tuấn đã phải đi mua thêm máy điều hòa cho gia đình. Mặc dù gia đình anh đã có đầy đủ quạt điện, tuy nhiên.
Dân thì cơ bản là hệ thống làm mát nó rất là nhiều, như quạt, điều hòa, thì bên cạnh mình đã tăng cường cái hiệu suất sử dụng của cái hệ thống làm mát lên.
Thì mình sẽ giảm thiểu của các hệ thống sử dụng điện khác, ví dụ như bếp rồi là hệ thống chiếu sáng.
Để làm sao để đảm bảo được cái cân bằng giữa cái mức chi phí về điện, hai là cân bằng để làm sao giảm thiểu yếu tố.
Để mình tiết kiệm điện hơn trong cuộc sống.
Mùa hè này thì cái nhu cầu sử dụng điện nó cũng sẽ tăng cao.
Tất cả các hộ gia đình đều sử dụng điện với cái mức gọi là quá cao hơn so với bình thường, mức bình thường.
Tôi cũng đang lo lắng là ở cái.
Cơ là cái sử dụng thiếu điện trong mùa hè này.
Vì vừa mấy hôm vừa rồi thì nhà tôi cũng vừa bị mất điện xong.
Nên là mùa hè này cái nguy cơ thiếu điện thiếu nước là cũng là vấn đề đáng lo ngại cho tất cả mọi người.
Năm nay từ các tháng 3, tháng 4 đã bắt đầu xuất hiện những điều khó khăn trong quá trình vận hành hệ thống điện.
Tình hình đặc biệt căng thẳng bắt đầu vào cuối tháng 5 với phụ tải sử dụng điện tăng đột biến.
Tháng 6 nhu cầu sử dụng điện tiếp tục tăng cao trong khi hạn hán căng thẳng.
Cũng như các nước khác trên thế giới, việc thiếu điện ở Việt Nam liên quan rất lớn đến tình trạng Enino.
Hiện còn duy nhất Hồ Hòa Bình giữ được mực nước, bảo đảm cung cấp điện.
Còn tại các nhà máy nhiệt điện, do vận hành kéo dài trong nắng nóng nên nhiều tổ máy phát sinh sự cố bắt buộc phải giảm công suất.
Do đó việc thiếu hụt là rất lớn.
Đối với các nhà máy thủy điện thì chúng tôi cũng đang cố gắng tiếp tục tiết kiệm nước để đảm bảo các nước.
Các hồ thủy điện.
Không bị rơi xuống dưới mức nước chết, làm bất khả dụng các nhà máy này.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng bám sát với các tình hình dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Cũng như là các đài dự báo trên thế giới để liên tục cập nhật các tình hình lưu lượng nước về các hồ thủy điện.
Để từ đó đưa ra những cái giải pháp vận hành tối ưu.
Một trong những giải pháp tiếp theo là chúng tôi đã di dời các nhà máy thủy điện nhỏ.
Phát vào đúng những cái.
Lúc mà khách hàng sử dụng điện nhiều nhất.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng đã nâng cái khả năng truyền tải điện từ miền Trung, miền Nam ra ngoài miền Bắc.
Thông qua đường dây 500 kV Hà Tĩnh Nho Quan Nghi Sơn.
Nâng cái mức truyền tải từ 2.100 MW lên đến 2.500 MW để làm sao cố gắng nỗ lực tối đa trong cái ngắn hạn này.
Cũng theo các chuyên gia, việc thiếu điện hiện nay có tính hệ thống.
Thiếu điện đã được cảnh báo nhưng lại không có hành động rõ ràng.
Nếu không có sự chỉ đạo quyết liệt từ các cấp cao nhất, câu chuyện sẽ rất khó giải quyết.
Cùng với việc thiếu điện, cần có cơ chế để nhà đầu tư nhìn thấy thiếu điện là cơ hội đầu tư.
Cơ hội phát triển thay vì nhìn nó như một nút thắt kìm hãm sự phát triển.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những nội dung trong Kinh tế phương Nam.
kinh tế phương nam
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, liên quan đến những vi phạm hành chính và các công trình về vi phạm về trật tự xây dựng còn tồn đọng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo các quận, huyện và thành phố Thủ Đức khẩn trương kiểm tra.
Rà soát tổ chức thực hiện dứt điểm các quyết định xử lý vi phạm trên.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố giao các cơ quan chức năng xử lý vi phạm hành chính.
Và các công trình vi phạm trật tự xây dựng còn tồn động.
Trước khi Ban Thường vụ Thành ủy thành phố ban hành chỉ thị 23 năm 2020.
Đồng thời thực hiện nghiêm các nghiệp vụ được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố giao tại công văn 1289 năm 2000.
Về kinh phí tổ chức cưỡng chế tháo dỡ công trình vi phạm trật tự xây dựng.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Tài chính, Sở Xây dựng và các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Thực hiện theo nội dung chỉ đạo tại công văn về thi hành quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong quá trình tổ chức thực hiện.
Có khó khăn, vướng mắt, các địa phương chủ động trao đổi với Sở Tài chính.
Trường hợp vượt thẩm quyền giải quyết, Sở Tài chính chủ động báo cáo xin ý kiến hướng dẫn của Bộ Tài chính.
Bên cạnh đó, thành phố cũng giao Sở Xây dựng khẩn trương phối hợp với Sở Tư pháp.
Và các cơ quan, đơn vị liên quan xây dựng quy chế phối hợp quản lý trật tự xây dựng trên địa bàn.
Bao gồm cả công tác phối hợp với ban quản lý các khu chế xuất và công nghiệp thành phố.
Ban quản lý khu công nghệ cao và các ban quản lý khu đô thị mới trên địa bàn.
Dự kiến 7 tháng cuối năm thì ngành bảo hiểm của thành phố thu đạt và vượt 85.700 tỷ đồng về bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đây là chia sẻ của ông Lò Quân Hiệp, giám đốc của Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong hội nghị cung cấp thông tin báo chí quý 2 2023 sáng nay ngày 14 tháng 6 tại thành phố Hồ Chí Minh.
7 tháng cuối năm 2023, Bảo hiểm xã hội Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến phát triển thêm
949 người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc, phát triển thêm 48.194 người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Và thêm 919.898 người tham gia bảo hiểm y tế.
Ngoài ra, số thu đạt và vượt 85.754 tỷ đồng và số nợ kiểm soát dưới 4% so với kế hoạch thu.
Bên cạnh đó, cơ quan bảo hiểm xã hội sẽ tiếp tục tổ chức thanh tra kiểm tra.
Việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp 1.740 cuộc.
Để hoàn thành chỉ tiêu Bảo hiểm xã hội Việt Nam giao.
Đặc biệt tăng cường thanh tra đột xuất, tham mưu Ủy ban Nhân dân thành phố xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với những cá nhân tổ chức có hành vi vi phạm pháp luật về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Phối hợp với công an thành phố khởi tố hình sự đối với các đơn vị không chấp hành theo quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Ngày 13 tháng 6, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ mở phiên xét xử Lưu Hoàng Hải, Vũ Thị Lan, Nguyễn Ánh Kiệt và Trần Minh Trung.
Cùng 18 đồng phạm về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và giả mạo tài liệu của cơ quan chức năng.
Tại phiên tòa sáng nay thì do luật sư của một số bị cáo vắng mặt, hội đồng xét xử đã tuyên hoãn phiên tòa.
Theo cáo trạng, từ năm 2020 đến năm 2021, Hải, Lan, Kiệt và Trung cùng các đồng phạm bàn bạc thống nhất lên mạng Internet.
Tìm kiếm thông tin người cần bán nhà đất có giá trị cao để dở trò lừa đảo.
Các đối tượng thu thập thông tin người dân đang bán đất, phân công nhau tiếp cận giả vờ hỏi mua đất để chụp hình sổ đỏ.
Sau đó các đối tượng thuê người làm sổ đỏ giả, rồi đóng giả người có nhu cầu mua đất để tiếp cận chủ đất, lợi dụng cơ hội để đánh tráo sổ đỏ thật.
Các đối tượng còn yêu cầu người bán đất cung cấp thông tin cá nhân để soạn thảo hợp đồng đặt cọc, hợp đồng chuyển nhượng.
Chủ đất tin là thật nên đã cung cấp thông tin.
Khi đã có sổ đỏ thật cùng thông tin giấy tờ nhân thân của chủ đất, nhóm Hải, Lan, Kiệt và Trung thuê và phân công người đóng giả chủ đất và người mua đất.
Để thực hiện hành vi phạm tội, nhóm đối tượng làm giả thông tin cá nhân của người đã thuê đóng giả chủ đất.
Đóng giả người mua bán đất có nhiệm vụ ký hợp đồng ủy quyền hoặc hợp đồng chuyển nhượng.
Thực hiện các thủ đoạn nêu trên, các đối tượng đến văn phòng công chứng tại thành phố Cần Thơ và tỉnh Vĩnh Long.
Để ký các hợp đồng ủy quyền hoặc hợp đồng chuyển nhượng thuê dịch vụ để chỉnh lý qua tên người đóng giả mua.
Rồi tiếp tục ký chuyển nhượng hoặc mang đi thế chấp chiếm đoạt số tiền rất lớn.
Hải, Lan Kiệt và Trung và đồng phạm đã thực hiện 5 vụ lừa đảo trên địa bàn thành phố Cần Thơ, chiếm đoạt số tiền 19 tỷ đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, nhóm của Hải, Lan, Kiệt và Trung cùng đồng phạm đã gây ra 8 vụ lừa đảo khác.
Tại Bến Tre ba vụ, tại Đồng Tháp hai vụ, tại Vĩnh Long, Long An và Sóc Trăng mỗi địa phương một vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ đã có thông báo và phối hợp với công an các tỉnh Bến Tre, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Long An, Sóc Trăng điều tra theo thẩm quyền.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển cho biết đã dẫn giải phương tiện chở 45.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc về thành phố Vũng Tàu.
Và bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát điều tra 3 điều tra xử lý.
Trước đó vào lúc 13 h 30 phút ngày 10 tháng 6, tại khu vực biển cách đông nam Bãi Quế Đường khoảng 50 hải lý.
Tổ công tác Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phát hiện tàu cá vỏ gỗ mang số hiệu KG 94931 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn nên dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Thời điểm này, trên tàu cá có 4 thuyền viên do ông Đỗ Văn Khánh, sinh năm 1968, quê Kiên Giang, làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của ông Khánh, chiếc tàu của ông không làm nghề.
Đánh bắt hải sản mà đang vận chuyển khoảng 45.000 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tháng 6 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thông qua thì hình thức huy động đầu tư vào tập đoàn Trường Tiền, số tiền các nạn nhân tố giác bị chiếm đoạt là hơn 176 tỷ đồng.
Theo đó, vụ án liên quan đến tập đoàn Trường Tiền có trụ sở tại thành phố Hà Nội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Hà Nội và nhiều địa phương khác.
Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác và tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Để tiếp tục điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi phạm tội của những người liên quan.
Trước đó, hàng trăm nhà đầu tư tố cáo lãnh đạo tập đoàn Trường Tiền là ông Lê Khánh Trình.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị và ông Khiếu Xuân Khương, Tổng Giám đốc.
Nội dung tố giác, từ năm 2018 đến năm 2019.
Rất nhiều người tại tp hcm và các tỉnh khác đã ký hợp đồng hợp tác đầu tư.
Hợp đồng tự nguyện ủy quyền góp vốn đầu tư các dự án, hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với Lê Khánh Trình và Khiếu Xuân Khương.
Sau đó các cá nhân trên đã nộp chuyển tiền cho công ty Trường Tiền.
Tuy nhiên, tập đoàn Trường Tiền chỉ thực hiện chi trả lợi nhuận cho khách hàng trong một thời gian ngắn.
Nên nhiều người làm thanh lý hợp đồng.
Tuy nhiên, đến thời điểm hiện tại, tập đoàn Trường Tiền vẫn không thực hiện việc trả tiền và có dấu hiệu trốn trách nhiệm.
Khoảng 200 người tố cáo tập đoàn Trường Tiền chiếm đoạt hơn 176 tỷ đồng.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 6 thì tại chi nhánh môi trường đô thị Sài Gòn, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Cục Quản lý thị trường Tp Hcm thực hiện tiêu hủy hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Để đảm bảo về chất lượng đối với gần 2.700 đơn vị sản phẩm hàng hóa vi phạm.
Đợt tiêu hủy hàng hóa này thuộc quyết định xử phạt vi phạm hành chính do Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Ban hành dưới sự chứng kiến và giám sát tiêu hủy của đại diện đội quản lý thị trường số 7.
Cục Quản lý Thị trường tp hcm.
Tổng số hàng hóa vi phạm trong đợt tiêu hủy là mặt hàng đồ chơi trẻ em.
Không gắn dấu chứng nhận hợp quy co theo quy định, không đủ điều kiện để lưu thông trên thị trường.
Theo quy định của pháp luật về chất lượng sản phẩm và mặt hàng bình đựng nước không đăng ký bản công bố hợp quy.
Không đảm bảo chất lượng, vệ sinh an toàn theo quy định tại quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Phương thức tiêu hủy được áp dụng, dùng máy hủy hàng chuyên dùng môi trường.
Nghiền nát hủy hình dạng sản phẩm.
Nghiền nát hủy hình dạng sản phẩm.
Kết thúc phiên giao dịch cuối tuần trước, VN Index duy trì sắc xanh.
Khi mà tăng 6,21 điểm lên mức là 1.107,53 điểm, cũng là mức cao nhất trong vòng hơn một năm trở lại đây.
Trong đó thì nhóm cổ phiếu ngân hàng tiếp tục đóng góp tích cực vào sự tăng trưởng của thị trường.
Khi mà hầu hết các cổ phiếu đều tăng giá.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Cụ thể, cổ phiếu Vietcombank kết tuần thiết lập đỉnh mới với giá 100.500 đồng trên một cổ phiếu.
Nhiều cổ phiếu nhóm ngân hàng đều tăng từ 2 đến 4%.
Như Liên Việt Post Bank, Techcombank, Sacombank, Vietinbank.
Trước đó, nhóm cổ phiếu ngân hàng đã có một tuần tăng trưởng khá ấn tượng.
Và là nhóm cổ phiếu ảnh hưởng tích cực nhất tới VN Index.
Trong phiên ngày 8 tháng 6 năm 2023, giao dịch toàn thị trường đạt 1,1 tỷ USD.
Phiên này đánh dấu sau gần một năm, ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Thị trường chứng khoán lại có phiên giao dịch vượt ngưỡng 1 tỷ USD.
Việc Tổng cục Thống kê.
Công bố số liệu kinh tế vĩ mô của tháng 5 có phần tích cực.
Và cho thấy là nền kinh tế Việt Nam đang có dấu hiệu là quay lại cái đà tăng trưởng.
Và có thể là trong thời gian tới có thể là đạt đáy.
Đây là một trong số những cái tín hiệu rất là tích cực cho thấy là nền kinh tế đang bắt đầu phục hồi trở lại.
Thì qua đó sẽ hỗ trợ rất nhiều cho những doanh nghiệp trong nền kinh tế.
Khi đó thì cái nhu cầu vay mượn cũng như là cái chất lượng tài sản đi vay.
Ở các ngân hàng.
Sẽ được cải thiện khá là nhiều và qua đó sẽ hỗ trợ cho nhóm cổ phiếu này.
Vừa qua, Ngân hàng Nhà nước liên tục giảm lãi suất điều hành.
Cũng tác động tích cực lên nhóm cổ phiếu này.
Theo đó, nhóm cổ phiếu ngân hàng đã có sự tích lũy chặt chẽ trong bối cảnh thị trường sideways.
Trong khi các nhóm ngành khác liên tục hút tiền.
Cổ phiếu ngân hàng chủ yếu đi ngang trong thời gian qua.
Do đó, khi dòng tiền này quay trở lại, nhóm này cũng bật tăng khá mạnh để dẫn dắt chỉ số.
Những cổ phiếu mà nó tăng rất là tốt từ đầu năm.
Thì khi mà cái sự tăng nó rất là mạnh trong một thời gian dài rồi.
Thì cái việc mà điều chỉnh trong cái thời gian 1-2 tuần là một chuyện rất là bình thường.
Thì theo đánh giá của TCC thì cái việc mà chững lại của ngành ngân hàng.
Để nhường cho những cái ngành khác.
Đó là một cái dấu hiệu mà cái sự phân bổ lại dòng tiền thôi.
Chứ nó cũng không phải là một cái gì đó ảnh hưởng quá xấu bởi cái ngành ngân hàng.
Thì cái sự tích lũy này thì hy vọng là sắp tới sẽ có một cái điểm tích cực.
Ở một số ngân hàng thì từ đó sẽ đột phá lên.
Thực tế ở Việt Nam.
Có rất ít ngành hàng liên tục duy trì được tốc độ tăng trưởng hai con số nhiều năm liền.
Như ngành ngân hàng.
Không phủ nhận ngành ngân hàng vẫn đối mặt với một số thách thức.
Như tỷ lệ thu nhập lãi thuần có thể suy giảm.
Rủi ro chất lượng tín dụng suy giảm.
Song thị trường đang phát đi những tín hiệu được kỳ vọng sẽ giảm sức ép.
Lên hoạt động kinh doanh của ngân hàng trong nửa cuối năm hai nghìn hai mươi bốn.
Thì bên cạnh đó chúng ta sẽ nhận thấy được một số những cái hỗ trợ từ chính phủ.
Cũng như là ngân hàng nhà nước, giống như là việc cơ cấu lại nợ xấu.
Hay là một số những chính sách tạo thanh khoản cho hệ thống ngân hàng.
Thì những chính sách này cũng hỗ trợ và làm cho cái sự khó khăn.
Của nhóm cổ phiếu ngân hàng nó được giảm bớt phần nào.
Tuy nhiên thì nhìn tổng thể thì nhóm cổ phiếu ngành ngân hàng.
Nó vẫn gặp rất là nhiều thách thức trong nửa cuối năm 2023.
Ngay cả với một giả định không thực tế rằng các ngân hàng Việt Nam.
Sẽ không tạo lợi nhuận trong năm 2023.
Các chuyên gia tài chính đưa ra nhận định, hầu hết cổ phiếu.
Các ngân hàng Việt Nam.
Hiện giao dịch gần mức thấp nhất trong 10 năm qua.
Tương đương giai đoạn năm 2011 đến năm hai nghìn mười.
Trong khi bản cân đối kế toán hiện tại của các ngân hàng Việt Nam.
Đang tốt hơn đáng kể, thì đây cũng là thời điểm thích hợp.
Với tích sản cổ phiếu ngân hàng.